Sau một tuần chính thức bước vào năm học 2022-2023, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo với Ủy ban nhân dân thành phố và Bộ Giáo dục Đào tạo về tình hình cơ sở vật chất và đội ngũ giáo viên.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm, năm học mới này thành phố tăng khoảng 21.000 học sinh ở các bậc học, trong đó tập trung chủ yếu tại quận 12, Bình Tân, huyện Bình Chánh và Hóc Môn.
Cũng trong tháng 9, thành phố tiếp tục đưa vào sử dụng 35 dự án giáo dục, 575 phòng học có mức đầu tư hơn 1.500 tỷ đồng.
Về công tác tuyển dụng giáo viên năm học 2022-2023, số giáo viên còn thiếu theo biên chế là 5.939 và thành phố đã hoàn thành đợt tuyển dụng mới được 3.244 giáo viên.
Dự kiến thành phố tổ chức tuyển đợt 2 vào tháng 10 sau khi các trường học đã ổn định số học sinh, số lớp, xác định chính xác nhu cầu tuyển dụng.
Đối với các vị trí giáo viên thiếu nguồn tuyển như môn công nghệ, tin học, âm nhạc, mỹ thuật, Sở Giáo dục Đào tạo hướng dẫn các trường có thể chia sẻ giáo viên thỉnh giảng.
Hoặc ký kết hợp đồng lao động ngắn hạn với điều kiện những giáo viên này phải đáp ứng điều kiện tiêu chuẩn về trình độ đào tạo, bồi dưỡng, năng lực chuyên môn.
Nghiệp vụ phù hợp với bậc học. Cũng theo Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, tính đến ngày 9 tháng 9, có 99,5% học sinh đã trang bị đủ sách giáo khoa, khoảng 7.000 học sinh, 0,5% chưa có sách giáo khoa đều ở các khối lớp thực hiện chương trình mới.
Ngành giáo dục đã đưa ra phương án nhà trường hỗ trợ cấp file sách giáo khoa để học sinh tham gia các hoạt động học tập trong năm học mới.
Song song đó, Sở Giáo dục Đào tạo đôn đốc các đơn vị phát hành sách để khẩn trương bổ sung các sách còn thiếu trong thời gian sớm nhất.